Bộ Tài chính đã tổ chức sơ kết 6 tháng ngành tài chính, đánh giá tình hình thực hiện tài chính ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm, triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2019.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Đến hết tháng 6 năm 2019, tổng thu ngân sách nhà nước đạt hơn 745.000 tỷ đồng, bằng xấp xỉ 53% dự toán, tăng hơn 13% so với cùng kỳ năm 2018.
Cả thu ngân sách trung ương và ngân sách địa phương đều đạt khá.
Về chi ngân sách nhà nước, 6 tháng đạt hơn 666.000 tỷ đồng, bằng 40,8% dự toán, tăng 2,6% so với cùng kỳ năm 2018.
Do tiến độ chi thấp hơn tiến độ thu ngân sách nên cân đối ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm được đảm bảo và có thặng dư.
Tháng đầu năm, tình hình kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định, tăng trưởng GDP đạt 6,76%, các chính sách an sinh xã hội được bảo đảm.
Sáu.
Tháng cuối năm, Bộ Tài chính chú trọng thực hiện 10 nhiệm vụ trọng tâm: kiểm soát lạm phát, bảo đảm tốc độ tăng CPI dưới 4%.
Chuẩn bị tốt các điều kiện và tổ chức xây dựng kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm 2020.
Kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước những năm tiếp theo.